Sáng 19 tháng 9 tại thành phố Hồ Chí Minh, báo Người Lao động phối hợp cùng lực lượng hải quân.
Cảnh sát biển và cộng đồng doanh nghiệp tổ chức lễ ký kết đồng hành chương trình.
1 triệu lá cờ Tổ quốc cùng ngư dân bám biển.
Chương trình chính thức khởi động từ tháng 6 năm 2015.
Sau hơn 3 tháng phát động, đã có gần 40.000 lá cờ Tổ quốc trao cho ngư dân các tỉnh.
Nghệ An, Quảng Ngãi, Bình Định, Khánh Hòa, Bà Rịa Vũng Tàu, Thành phố Hồ Chí Minh.
Bạc Liêu, Kiên Giang và Cà Mau.
Chương trình 1 triệu lá cờ Tổ quốc cùng ngư dân bám biển nhận được sự quan tâm sâu sắc.
Của các đồng chí lãnh đạo trung ương và địa phương.
Mỗi hình ảnh tàu, thuyền đánh cá của người dân với lá cờ đỏ sao vàng tung bay.
Là những cột mốc sống khẳng định chủ quyền biển đảo thiêng liêng.
Chương trình kêu gọi cộng đồng xã hội hãy cùng chung tay tiếp sức, động viên tinh thần ngư dân.
Tại 28 tỉnh thành phố Duyên Hải, kiên cường bám biển, góp sức bảo vệ chủ quyền Tổ quốc.